Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Tổ trưởng tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã làm việc với 10 bộ về tình hình triển khai.
Các nhiệm vụ được giao liên quan đến xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, sau 8 tháng hoạt động đã tích hợp.
Cung cấp 990 dịch vụ công trực tuyến. Ngày 14 tháng 8 tới đây sẽ ra mắt trung tâm thông tin.
Chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và công bố dịch vụ công thứ
Được tích hợp cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia, ước tính tổng chi phí xã hội tiết kiệm được.
Do Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đóng góp khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến là khoảng 6.722 tỷ đồng một năm.
Theo báo cáo gửi Văn phòng Chính phủ, hầu hết các bộ, cơ quan đã thực hiện kết nối, liên thông gửi.
Nhận văn bản điện tử qua trục liên thông văn bản quốc gia.
Theo Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, nhu cầu của người dân và doanh nghiệp trong thời điểm dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp là rất lớn.
Vì vậy, ý nghĩa của việc triển khai dịch vụ điện tử là vô cùng quan trọng.
Để việc xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính đạt hiệu quả cao trong thời gian tới.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đề nghị các bộ, cơ quan lấy hồ sơ của người dân và doanh nghiệp thực hiện trên nền điện tử mới là căn cơ.
Chứ không phải lấy số lượng. Nếu số lượng dịch vụ công đưa lên mà không có quy trình tốt, không hiệu quả, vẫn là.
Cho người dân thì không phải mục tiêu cải cách của Thủ tướng.